Đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong đêm qua và ngày hôm nay thì mưa lớn tập trung tại một số tỉnh như là Tuyên Quang, Lạng Sơn.
Tại các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ thì lượng mưa ít hơn.
Tuy nhiên, theo dự báo, từ hôm nay ngày 6 tháng 6 thì Bắc Bộ sẽ bước qua một đợt mưa rông diện rộng do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Vâng, như vậy là khu vực vùng núi tiếp tục sẽ có mưa lớn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị cần hết sức đề phòng.
Nhiệt độ tại Bắc Bộ vì thế cũng sẽ tiếp tục giảm sâu.
Nhiệt độ cao nhất thì sẽ chỉ rơi vào khoảng 31 đến 32 độ C.
Tại thủ đô Hà Nội thì thời tiết cũng tương tự như vậy.
Chủ đạo là mưa rào và rông, trời mát mẻ.
Trong khi đó thì tại khu vực Nam Bộ, do gió mùa Tây Nam bắt đầu hoạt động trở lại.
Nên mưa sẽ bắt đầu mạnh dần lên vào chiều tối.
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 33 độ C, ngày trời nắng.
Và quý vị lưu ý là chúng ta mang đầy đủ tư trang.
Để có thể kịp thời che nắng.
Cũng như là tránh những cơn mưa bất chợt.